Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 8 tháng 11 năm 2019, doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã và người lao động được vay ưu đãi tối đa 100 triệu đồng.
Ngành đường sắt sẽ áp dụng nhiều mức giảm giá vé tàu Tết cho khách hàng tập thể.
Hàng loạt smartphone đang giảm giá sốc cuối năm.
Giá túi ni lông vẫn rẻ, bất chấp thuế môi trường áp kịch khung và nhiều thông tin kinh tế thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Từ ngày 8 tháng 11 năm 2019, hạn mức vay cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã và người lao động đã chính thức được nâng lên.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
theo nghị định số bảy mươi bốn năm hai nghìn mười chín
nldcp của trung quốc đã đặt tổng thống cho doanh nghiệp vừa và nhỏ
Chính phủ sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 61 năm 2015 NDCP.
Đối với cơ sở sản xuất kinh doanh, mức vay tối đa là 2 tỷ đồng một dự án.
Và không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo, duy trì và mở rộng việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
Thời hạn vay vốn cũng được tăng từ không quá 60 tháng lên tối đa 120 tháng.
Đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên, cơ sở sản xuất kinh doanh phải có tài sản bảo đảm tiền vay theo quy định pháp luật.
Lãi suất cho vay áp dụng bằng lãi suất đối với hộ cận nghèo.
Thị trường điện thoại cuối năm đang bước vào cuộc chạy đua về giá.
Khi nhiều thương hiệu từ cao cấp đến bình dân đều điều chỉnh giá bán smartphone hấp dẫn như VMAX Lite, iPhone 11 và Note 9.
Khảo sát các cửa hàng kinh doanh điện thoại, các dòng smartphone từ Vsmart cũng đang có mức giá rẻ hơn từ 1 đến 3 triệu đồng so với trước đó.
Bộ ba iPhone 11 chính hãng giảm từ 6.
Trung bình mỗi chiếc điện thoại Apple giảm từ 3 triệu đồng so với giá niêm yết trước đó.
Thị trường xách tay dòng máy này cũng giảm sốc cả chục triệu đồng.
Chiếc Samsung Galaxy Note 10 sau 3 tháng chỉnh làng cũng giảm 3 triệu đồng.
Ngành đường sắt sẽ áp dụng chương trình giảm giá vé tàu cho các tập thể.
Tùy theo ngày mua vé, ngày đi tàu và số lượng người trong đoàn.
Cụ thể, khi mua vé trước ngày tàu chạy từ 1 đến 4 ngày, mức giảm sẽ theo số lượng người trong đoàn.
Từ 10 người đến 39 người giảm 4%, từ 40 người đến 69 người giảm 6%, từ 70 người đến 100 người giảm 8%, từ 101 người trở lên giảm 10%.
Khi mua vé trước ngày tàu chạy từ 5 ngày đến 19 ngày, mức giảm cao nhất có thể lên đến 15%.
Lần đầu tiên, Bộ Xây dựng đã đề xuất cho phép xây dựng căn hộ 25 m2 tại dự thảo quy chuẩn quốc gia về chung cư.
Đây là dạng căn hộ rất được mong chờ tại các đô thị vì giá thành nhà ở hiện vẫn cao.
Người dân có thu nhập trung bình vẫn khó tiếp cận.
Theo dự thảo quy định, căn hộ trung cư phải có tối thiểu một phòng ở, một phòng vệ sinh, diện tích tối thiểu không nhỏ hơn 25 m2.
Dự án nhà ở thương mại phải bảo đảm tỷ lệ căn hộ có diện tích dưới 45 m2 không vượt quá 30% tổng số căn hộ. Trên thực tế thị trường thì quan sát của chúng tôi là ở Hà Nội thì có lẽ là cá nhân tôi thì cũng chưa nhìn thấy căn hộ.
Đến 25, có thể là tầm 30, tầm 28 đến 30 mét vuông là cũng có. Ở thành phố Hồ Chí Minh thì có thể nhỏ hơn một chút. Thì cái sự xuất hiện của những căn hộ này là có, và ở một số dự án, một số nhỏ các cái dự án, và đặc điểm là cái dự án này sẽ muốn nhắm đến các cái những người mua là nhà đầu tư.
Sau nhiều lần doanh nghiệp đề xuất, cơ quan quản lý cũng thừa nhận nhu cầu về căn hộ có diện tích nhỏ là rất lớn.
Loại nhà ở này nhằm phục vụ đối tượng có thu nhập thấp, độc thân, hộ gia đình trẻ có 2 đến 3 thành viên tại các đô thị lớn, các khu vực phát triển công nghiệp.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, nhiều ý kiến vẫn băn khoăn về áp lực hạ tầng quá tải khi phát triển căn hộ nhỏ.
Vừa qua, tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác chiến lược giữa công ty cổ phần tập đoàn Panda và tập đoàn K-Beauty từ Hàn Quốc.
Để phát triển dòng mỹ phẩm thiên nhiên CN Hàn Quốc dành riêng cho phụ nữ Á Đông.
Sau gần 2 năm hợp tác với tập đoàn K-Beauty phát triển dòng mỹ phẩm thiên nhiên CN Hàn Quốc.
Hệ thống mạng lưới của mỹ phẩm thiên nhiên CN Hàn Quốc đã phát triển rộng rãi khắp 30 tỉnh thành phố trong cả nước và có hơn 3.000 đại lý phân phối.
Từ kết quả đó, tập đoàn K-Beauty đã quyết định đầu tư thêm 50 triệu đô la Mỹ cho Panda Group để phát triển dòng mỹ phẩm thiên nhiên CN Hàn Quốc dành riêng cho phụ nữ Á Đông.
Số tiền này sẽ được giải ngân theo từng giai đoạn và phù hợp với chiến lược phát triển mở rộng mạng lưới phân phối của mỹ phẩm thiên nhiên CN từ 3.000 đại lý lên hàng chục nghìn đại lý.
Với sự hỗ trợ đắc lực từ K Beauty trong việc nghiên cứu phát triển thị trường, Panda Group tham vọng trở thành nhà cung cấp sản phẩm chăm sóc sắc đẹp hàng đầu ở Việt Nam.